Tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Liên minh Hợp tác xã Việt Nam vừa tổ chức hội nghị Ban chấp hành lần thứ 6, khóa 5.
Hội nghị đã thảo luận nhiều nội dung quan trọng nhằm thực hiện có hiệu quả các nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm 2018 và các năm tiếp theo.
Theo báo cáo của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam, tính đến nay cả nước có khoảng 95.000 tổ hợp tác, 21.020.
Hợp tác xã, 61 liên hiệp hợp tác xã với 6,5 triệu thành viên, 2,5 triệu lao động.
Nhìn chung 6 tháng đầu năm 2018, tình hình phát triển tổ hợp tác, hợp tác xã có nhiều khởi sắc, số lượng thành lập mới.
Hiệu quả hoạt động của các hợp tác xã có xu hướng tăng, các loại hình hợp tác xã phát triển ngày càng đa dạng.
Hầu hết các hợp tác xã tăng trưởng vốn kinh doanh, năng lực tài chính nâng lên, đội ngũ cán bộ có trình độ năng lực được tăng cường.
Tại hội nghị lần này, các đại biểu đã thảo luận, đóng góp nhiều ý kiến cho các kế hoạch, đề án, chương trình của Liên minh Hợp tác xã Việt Nam.
Trong 6 tháng cuối năm 2018, dành thời gian thảo luận về quy chế làm việc của Ban Chấp hành, Ban Thường vụ.
Bầu bổ sung Ban Chấp hành Ban Thường vụ Liên minh Hợp tác xã Việt Nam khóa 5, nhiệm kỳ 2000.